Trong hai ngày 11 và 12 tháng 10 tại Phú Thọ, Hiệp hội Giáo dục Nghề nghiệp và Nghề công tác xã hội Việt Nam.
Phối hợp với Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức hội thảo tăng cường kết nối các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Với các trung tâm dịch vụ việc làm. Chương trình có sự tham gia của đại biểu 13 tỉnh thành khu vực phía Bắc.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn cũng như khó khăn rào cản.
Những hoạt động hợp tác giữa Trung tâm Dịch vụ Việc làm với cơ sở giáo dục nghề nghiệp, doanh nghiệp trong quá trình triển khai nhiệm vụ.
Và đưa ra các đề xuất, kiến nghị, giải pháp, cơ chế trong hợp tác giữa các trung tâm dịch vụ việc làm với cơ sở giáo dục nghề nghiệp và doanh nghiệp.
Qua đó tăng cường sự gắn kết giữa các bên liên quan, cùng hướng tới mục tiêu phát triển nguồn nhân lực bền vững.
Giải quyết tốt cung cầu giữa đào tạo nguồn nhân lực, giải quyết việc làm và nhu cầu tuyển dụng của doanh nghiệp theo đúng ngành nghề, đúng chất lượng và thị trường lao động hướng tới.